Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ.
Và ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý vừa được chúng tôi cập nhật.
Bây giờ sẽ là nội dung chi tiết liên quan đến việc phát hiện một thi thể không nguyên vẹn.
Được nhét trong vali ở quận 7 tp hcm.
Vào chiều ngày 28 tháng 11, Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận 2.
Đã bắt giữ nghi can số 1 của vụ việc là Chong In Chun, sinh năm 1985, quốc tịch Hàn Quốc.
Khi đang lẩn trốn tại quận 2.
Tại cơ quan công an, nghi phạm thừa nhận đã giết chết đồng hương 33 tuổi của mình.
Do làm ăn vỡ nợ lâm vào tình thế túng quẫn nên đối tượng đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Vào chiều tối ngày 26 tháng 11, nạn nhân đi ô tô đến ngôi nhà khu dân cư Him Lam, quận 7.
Để gặp Trần In Trơn. Lợi dụng lúc người này mất cảnh giác.
Trơn In Trơn đã ra tay sát hại bằng các vật dụng trong nhà.
Và cướp đi số tài sản của nạn nhân hàng trăm triệu đồng.
Đồng thời lấy chiếc xe ô tô hiệu Kia của nạn nhân làm phương tiện bỏ trốn.
Hiện công an tp Hcm đang phối hợp cùng công an quận 7 và cơ quan lãnh sự Hàn Quốc.
Mở rộng điều tra vụ án.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Con Tum phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Vừa tiến hành di lý hai đối tượng là Nguyễn Cao Minh Trí và Võ Tấn Quang, đều có hộ khẩu thường trú tại.
Về tỉnh Con Tum để điều tra về vụ nổ súng làm một người bị trọng thương.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với Huy.
Nên nhóm của Quang đem theo hung khí đến nhà tìm Huy.
Không tìm thấy Huy, nhóm của Quang đã quậy phá đập xe máy rồi bỏ đi.
Biết được sự việc, Huy đã tập trung nhóm của mình lại để đi trả thù.
Tới nhà Quang tìm nhưng không thấy.
Khi đang trên đường về thì nhóm của Huy gặp Quang đang đi trên xe máy chở theo Trí.
Thấy vậy nhóm của Huy đã mang theo hung khí.
Theo xe của Quang.
Do bị truy đuổi nên Trí đã dùng súng bắn ba phát về phía nhóm của Huy.
Làm cho Trọng bị thương.
Thấy Trọng bị trúng đạn, cả nhóm ngừng truy đuổi và đưa Trọng vào bệnh viện cấp cứu.
Trọng bị một viên đạn bắn thủng bụng.
Ngay sau khi gây án, Quang và Trí đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã xác định được các đối tượng gây án.
Công an tỉnh Con Tum đã phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự.
Bắt được Quang và Trí khi các đối tượng đang lẩn trốn.
Tại một nhà trọ tại thành phố Vũng Tàu.
Thưa quý vị, thời gian qua cả nước liên tục xảy ra các vụ gây rối trật tự công cộng.
Trong đó các đối tượng thường đi theo nhóm, sử dụng vũ khí, hung khí, công cụ hỗ trợ.
Để gây dối, đe dọa tính mạng người khác, thậm chí là cướp giật.
Các đối tượng này có tính chất manh động, nguy hiểm, liều lĩnh.
Hoạt động vào lúc buổi tối và thậm chí là cả ban ngày.
Dù liên tục bị lực lượng công an ngăn chặn xử lý.
Thế nhưng tình trạng này vẫn còn xảy ra ở một số nơi.
Và vụ việc được phóng viên ghi nhận ngay sau đây.
Xảy ra tại thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa là một ví dụ điển hình.
Đoạn clip được người dân ghi lại tại phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa.
Vào tối ngày 7 tháng 11 năm 2000.
Chúng tôi đưa cân một cấp này để vào để triển khai thì như vậy là hệ thống cân sẽ phát hiện ra đối với lại là phương tiện có vi phạm, thì sau khi có vi phạm thì chúng tôi tiến hành xử lý theo quy định.
Khi một chiếc xe quá tải lưu thông qua hệ thống cân sơ cấp thì sẽ được ghi nhận cái số liệu về tải trọng, thì sẽ được lực lượng thanh tra dừng lại và thực hiện kiểm tra xử lý.
Cái bước kiểm tra xử lý thì các cái kỹ thuật tại trạm cân sẽ căn cứ trên cái dữ liệu đăng kiểm của xe để cung cấp các cái số liệu đăng kiểm cho lực lượng thanh tra Sở Giao thông Vận tải kiểm tra xử lý.
Nếu mà dữ liệu của xe đó không có trên đăng kiểm thì sẽ căn cứ theo cái thông tư 46 của Bộ Giao thông Vận tải để làm cơ sở.
Tại đây mỗi ngày có hàng ngàn lượt phương tiện lưu thông.
Trong đó xe tải trọng nặng, xe container là khá cao.
Do đó, việc kiểm tra kiểm soát tải trọng nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông là bước đi cần thiết để chấn chỉnh lại hành vi của một số chủ phương tiện, tài xế đã và đang phớt lờ quy định về tải trọng.
Xe chở quá tải gây ra rất nhiều hệ lụy cho trật tự an toàn giao thông, khiến đường xá hạ tầng xuống cấp nhanh chóng.
Công tác kiểm tra tải trọng sẽ được thực hiện từ nay đến cuối tháng 12 năm nay, sau đó sẽ có đánh giá để có các kế hoạch tiếp theo.
Chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng công an huyện Thạnh Hóa đã khám phá nhanh vụ án cướp tài sản trên địa bàn xã biên giới.
Với thành tích trên, Giám đốc Công an tỉnh Long An đã ký quyết định khen thưởng cho đội cảnh sát hình sự huyện và thưởng nóng cho tập thể công an huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An.
Trước đó, khoảng 0 giờ ngày 12 tháng 10 năm 2020, Công an huyện Thạnh Hóa tiếp nhận thông tin từ Công an xã Tân Hiệp, huyện Thạnh Hóa về việc ông Nguyễn Thành Nhật, 80 tuổi, ngụ ấp 1, xã Tân Hiệp, huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An, bị một đối tượng đột nhập vào nhà dùng vũ lực tấn công làm ông Nhật bất tỉnh, sau đó lục lấy tài sản gồm một điện thoại di động và 6 triệu đồng để trong phòng ngủ.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Công an huyện Thạnh Hóa cử một tổ công tác do đội cảnh sát hình sự công an huyện làm tổ trưởng, kết hợp công an xã Tân Hiệp nhanh chóng tiếp cận bị hại, người biết việc, hiện trường vụ án. Qua đó nhận định đối tượng gây án là người có mối quan hệ với ông Nhật, biết rõ ông Nhật thường xuyên sống ở nhà một mình và có nhiều tài sản nên lợi dụng đêm tối phá cửa đột nhập vào nhà cướp tài sản.

Để nâng cao hiệu quả trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bảo vệ tính mạng tài sản của người dân, các đợt diễn tập được xem là hết sức quan trọng.
Việc làm chủ địa hình địa bàn, làm chủ tình huống và thao tác thuần thục sẽ đem lại hiệu.
Quả cao trong chữa cháy và cứu hộ, đặc biệt hơn khi các sự cố như vậy diễn ra trên sông nước.
Buổi diễn tập trên sông Nhà Bè, đoạn thuộc bến phà Phước Khánh.
Huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh. Tình huống giả định là chiếc phà vận chuyển hành khách gặp.
Sự cố giữa sông, sau tiếng nổ lớn khói đen bốc ra, hơn 30 hành khách trên phà bắt đầu mất bình.
Tĩnh rồi hoảng loạn dẫn đến xô đẩy nhau. Một số người bị xô ngã xuống sông. Nước lớn lại nằm.
Trong vùng xoáy dù có áo phao nhưng vẫn rất nguy hiểm đến tính mạng nếu không kịp thời được ứng.
Cứu. Trong khi đang tuần tra, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã phát hiện và hỗ trợ kịp.
Thời đưa người gặp nạn lên bờ an toàn. Đồng thời ngay sự cố xảy ra, trưởng phà đã gọi điện 114 và.
Ít phút sau, lực lượng chữa cháy và cứu hộ đã có mặt.
Tăng cường tuyên truyền cho các em học sinh đi học ở các cái vùng sông nước là thực hiện các cái quy định của luật giao thông thủy nội địa và đặc biệt là việc mặc áo phao khi đi đò. Đối với chủ phương tiện thì chúng tôi là thường xuyên tổ chức hội nghị tuyên truyền cho chủ bến, chủ phương tiện, đội ngũ thuyền viên, thuyền trưởng trực tiếp điều khiển phương tiện vận tải hành khách ngang sông để nhằm nâng cao ý thức chấp hành pháp luật giao thông thủy nội địa về việc vận tải hành khách ngang sông.